Bắt giữ nhiều đối tượng tham gia. Từ tin báo của quần chúng nhân dân và qua công tác nắm địa bàn, các trinh sát công an huyện Bù Đăng đã phát hiện một nhóm đối tượng thường xuyên tổ chức đánh bạc lưu động trong các vườn điều của người dân ở xã Bình Minh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã tiếp cận bắt quả tang các đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức sóc đĩa tại vườn điều của ông Vũ Tiến Thanh ở thôn 4 xã Bình Minh.
Lực lượng công an đã thu giữ tại chiếu bạc và trên người các đối tượng số tiền hơn 70 triệu đồng cùng một số phương tiện tang vật liên quan. Trong cái sòng bạc quánh ở những điểm di động thường đối tượng rất là tinh vi, tổ chức là.

Để mà theo dõi và mật phục thì chúng tôi đã triệt phá thành công được cái tụ điểm đánh bạc ở xã Bình Minh.
Các đối tượng bị bắt có tuổi đời từ 28 đến 53, sinh sống chủ yếu trên địa bàn huyện Bù Đăng và thị xã Đồng Xoài.
Sòng bạc lưu động này do các đối tượng Bùi Thị Xuân Hương, Phạm Duy Phúng, Hoàng Viết Tuân, Ngô Văn Em, Trương Khắc Định đứng ra tổ chức, lôi kéo các con bạc tham gia.
Để tránh bị lực lượng chức năng phát hiện, các đối tượng đã phân công người cảnh giới, canh đường và đưa rước con bạc vào.
Các địa điểm lưu động sâu trong các vườn điều để đánh bạc.
Của gió mùa Tây Nam nên khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển ngoài khơi các tỉnh Bình Thuận đến Cà Mau có gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Trở lại với thời tiết trên đất liền, tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, trong 2 ngày tới, trời có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, phần Đông Nam có nơi nắng nóng.
Đến ngày mùng 3 tháng 8, trời sẽ chuyển sang có mưa rào và dông rải rác, đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ cao nhất dao động từ 32 đến 35 độ.
Khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, dự báo trong 2 ngày đầu tuần, thời tiết tại đây có mây thay đổi, phổ biến ít mưa.
Nên nhiệt độ tiếp tục có xu hướng tăng, trời oi và nóng với mức nhiệt độ cao nhất dao động từ 30.
Lớn như thủ đô Hà Nội sẽ còn có cảm giác nóng bức hơn.
Tuy nhiên, chỉ trong khoảng ngày mùng 2 sang ngày mùng 3, thời tiết sẽ lại có nhiều chuyển biến với mưa rông xuất hiện trở lại.
Kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm có thể đi kèm.
Các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế, tại khu vực này vẫn sẽ chưa có mưa trên diện rộng.
Có chăng chỉ là mưa rào rải rác trong chiều tối ngày mùng 3 tháng 8 tại các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Hà Tĩnh.
Còn lại trong 2 ngày tới.
Khu vực này vẫn có nắng nhiều, cùng nền nhiệt độ cao nhất ngày tăng lên đạt mức từ 34 đến 37 độ.
Nắng nóng lan rộng hơn với vùng nóng nhất tập trung từ Nghệ An xuống Huế.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng.
Trời mây thay đổi, ngày nắng, phía Bắc có nơi nắng nóng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất ngày dao động từ 33 đến 36 độ.
Về đêm nhiệt độ sẽ hạ xuống, chỉ còn dao động từ 25 đến 28 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 8, mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa.
Ngày mùng 2 và ngày mùng 3 có mưa vừa, có nơi mưa to và dông.
Cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ ngày đêm dao động từ 21 đến 32 độ.
Khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới, gió mùa Tây Nam sẽ hoạt động mạnh hơn.
Và gây mưa rông nhiều cho khu vực này.
Lưu ý là sẽ có nhiều nơi xuất hiện hiện tượng mưa vừa, có nơi mưa to và dông.
Cần cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ ngày đêm dao động từ 25 đến 34 độ.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.